Sáng ngày 9 tháng 8, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo một số bộ ngành.
Và Ủy ban Giám sát Tài chính Tiền tệ Quốc gia đánh giá tình hình nợ nước ngoài quốc gia giai đoạn hai nghìn mười.
Và việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong 6 tháng đầu năm 2019.
Trong giai đoạn 2011-2017, chỉ tiêu nợ nước ngoài của quốc gia so với tổng sản phẩm GDP có xu hướng tăng nhanh.
Bình quân tăng 16,7 một năm.
Trong việc xây dựng kế hoạch nợ nước ngoài quốc gia và khả năng trả nợ trong giai đoạn tới.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính và Ngân hàng Nhà nước hoàn thiện pháp luật quản lý nợ tự vay tự trả của doanh nghiệp.
Tập trung giám sát tổng nợ, cơ cấu nợ của các khu vực và có tính tới rủi ro đối với từng doanh nghiệp phù hợp với thông lệ quốc tế.